Chiều qua tại Công an thành phố Cần Thơ, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã chủ trì làm việc với Công an thành phố Cần Thơ và đại diện lãnh đạo Công an 12 tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác về kết quả thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông trong đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên các tuyến giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân 2024.
Đại diện lãnh đạo công an các tỉnh trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long cũng đã báo cáo kết quả gần 2 tuần thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Cục Cảnh sát Giao thông.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long cơ bản được đảm bảo.
Kết luận tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu công an các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục quán triệt, nhận diện rõ các hành vi, nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông.
Bám sát triển khai quyết liệt hiệu quả chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông trong đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội trên các tuyến giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân hai nghìn hai mươi bốn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, công an các địa phương không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, các vụ việc tai nạn nghiêm trọng liên quan đến nồng độ cồn và ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ xử lý nghiêm tình trạng các phương tiện xe khách chạy lấn làn, vi phạm tốc độ, đẩy mạnh ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin phục vụ công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Đồng thời hướng dẫn giúp đỡ người dân lưu thông thuận lợi trên chặng đường trở về quê đón Tết sum vầy cùng gia đình.
Trên không gian mạng, công an các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long và đặc biệt là lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện ngăn chặn hiệu quả các nhóm đối tượng tổ chức đua xe trái phép, đảm bảo bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.